Ủy ban nhân dân tp Hcm đã tổ chức hội nghị chuyên đề về tình hình đầu tư và xuất khẩu tp Hcm.
Giai đoạn 2000-2019 nhằm đánh giá thực trạng hoạt động xuất khẩu và đề xuất định hướng giải pháp.
Thúc đẩy xuất khẩu của thành phố trong thời gian tới.
Năm 2018, kim ngạch xuất khẩu của thành phố ước đạt 38 tỷ usd.
Riêng 9 tháng năm 2019, ước đạt 30,7 tỷ usd, tăng 5,9% so với cùng kỳ năm 2018.
Dự kiến năm 2019, các sản phẩm máy tính, linh kiện điện tử, dệt may, giày dép.
Máy móc thiết bị dụng cụ ước đạt hơn 17,7 tỷ đô la Mỹ và nhiều mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu.
Hơn 500 triệu đô la Mỹ một năm như gạo, thủy hải sản, hàng rau quả.
Tốc độ tăng trưởng trong 10 năm trở lại đây ở mức không cao, dưới 10% một năm.
Cơ cấu xuất khẩu chậm chuyển dịch và chịu tác động mạnh diễn biến kinh tế của thế giới.
Thời gian tới, thành phố tập trung phân tích vị trí hàng hóa của thành phố đang đứng ở đâu.
Trong tổng thể hàng hóa của thế giới, nguyên nhân và những vướng mắc trong hoạt động xuất khẩu.
Của thành phố, đề xuất những giải pháp cụ thể và khả thi, tháo gỡ những vướng mắc khó khăn.
Có thể triển khai thực hiện trong trước mắt, lâu dài, cần sự hỗ trợ, phối hợp của bộ ngành trung ương.